Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương vừa đưa ra cảnh báo trong 10 ngày tới.
Tại các tỉnh Bắc Bộ phổ biến ít mưa, thời tiết khô hanh, đề phòng cháy nổ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh và khô trong 10 ngày tới.
Tại các tỉnh Bắc Bộ phổ biến ít mưa, thời tiết khô hanh, đặc biệt trong khoảng thời gian.
Từ ngày bảy đến ngày 11 tháng 12, nguy cơ cao phát sinh cháy nổ gây nguy hiểm.
Đối với các diện tích rừng trên khu vực và các hoạt động sinh hoạt sản xuất.
Cụ thể từ ngày 6 tháng 12, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Vùng núi có rét đậm, sau đó do ảnh hưởng kết hợp với trường phân kỳ trên cao.
Tình trạng trời rét, vùng núi có rét đậm xảy ra vào ban đêm và sáng sớm.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 tới 15 độ C, vùng núi cao từ 6 đến 9 độ C.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ gần sáng ngày 6 tháng 12 ở Vịnh Bắc Bộ gió Đông Bắc mạnh lên cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8. Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 tới 4 mét.
Biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 1.